Thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của Bộ Ngoại giao Việt Nam, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Đông Phi.
Nước Cộng hòa Thống nhất Tanzania, ông Augustine Mahiga đã thăm Việt Nam từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 10 năm 2015.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, ngày hôm nay tại trụ sở Bộ Ngoại giao, Thứ trưởng Thường trực Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Đã thay mặt Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh hội đàm với Bộ trưởng Augustine Mahiga.
Tại cuộc hội đàm, hai bên nhất trí tiếp tục thắt chặt hơn nữa quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và đảng cầm quyền Tanzania, Đảng Cách mạng Chama Cha Mapinduzi, góp phần củng cố hơn nữa tin cậy chính trị giữa hai nước.
Hai bên cũng thống nhất cần tăng cường trao đổi đoàn các cấp và cấp cao, thúc đẩy giao lưu nhân dân.
Và hợp tác kết nghĩa giữa các địa phương và thành phố.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đề nghị Tanzania sớm mở cơ quan đại diện tại Việt Nam.
Đồng thời xem xét cử lãnh sự danh dự hoặc đặt văn phòng thương mại ở mỗi nước để tạo thêm kênh kết nối doanh nghiệp.
Hai bên ghi nhận những thành tựu bước đầu trong hợp tác đầu tư giữa hai nước.
Thể hiện ở thành công của liên doanh viễn thông Halotel của Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel tại Tanzania.
Hai nước nhất trí cũng tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp thực hiện các hoạt động đầu tư tại mỗi nước.
Phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương lên mức 1 tỷ usd trong thời gian tới.
Hai bên cũng trao đổi về các biện pháp nhằm thúc đẩy hợp tác trong nhiều lĩnh vực.
Nhiều tiềm năng khác gồm quốc phòng an ninh, nông nghiệp thủy sản.